Cũng như hướng dẫn các bài tập rèn luyện thể chất hàng ngày nhằm hỗ trợ tăng trưởng chiều cao tối đa. Thưa quý vị, trẻ phát triển cân nặng và chiều cao toàn diện là điều mà bố mẹ nào cũng mong muốn.
Vì vậy, đối với những trẻ thấp còi, chúng ta cần có sự tư vấn thực đơn và cách chế biến hợp lý.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.